Tiếp tục thông tin về chuyến thăm chính thức Hàn Quốc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chiều nay, chuyên cơ chở Chủ tịch Quốc hội và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã hạ cánh xuống sân bay Seongnam, bắt đầu chương trình làm việc tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tại sân bay Seongnam, về phía Hàn Quốc.
Có Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Han Cung Sích.
Lễ đón được tổ chức trang trọng với nghi lễ cấp cao, đội quân nhạc cử quốc thiều.
Chủ tịch Quốc hội bước trên thảm đỏ duyệt đội danh dự.
Chuyến thăm chính thức đến Hàn Quốc lần này của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Là chuyến thăm chính thức cấp cao nhất của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam đến Hàn Quốc trong năm 2018.
Trong chuyến thăm chính thức này, hai bên sẽ trao đổi với nhau về phương hướng.
Những biện pháp hợp tác cụ thể để đưa quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Hàn Quốc đi vào chiều sâu.
Thiết thực hơn nữa, tương xứng với quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Ngay sau khi đến Seoul, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và bà con kiều bào tại Hàn Quốc.
Với cộng đồng người Việt tại Hàn Quốc rất đông, khoảng 197.000 người, tập trung nhiều nhất ở Seoul và Busan.
Nên cán bộ, công nhân viên đại sứ quán có nhiều công việc phải làm để bảo hộ công dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận những cố gắng mà các cán bộ.
Công nhân viên đại sứ quán đã đạt được trong thời gian qua. Chủ tịch Quốc.
Hội cũng đánh giá cao hoạt động của các hội đoàn người Việt tại Hàn Quốc.
Trong đó có việc thành lập Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam tại Hàn Quốc vào tháng 7 vừa qua.
Đã đánh dấu bước phát triển mới của cộng đồng doanh nghiệp Việt tại Hàn Quốc.
Hoạt động của các hội đoàn đã góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác.
Cùng phát triển trên nhiều lĩnh vực của hai nước Việt Nam và Hàn Quốc.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao huân chương lao động hạng 2.
Cho Đại sứ Việt Nam tại Hàn Quốc Nguyễn Vũ Tú.